Tiếp tục thông tin nội dung kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14. Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đơn vị số 1 đã có buổi tiếp xúc cử tri thứ hai tại xã Tân Thới, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đơn vị số 1 đã thông tin tóm tắt về kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 và hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội Cần Thơ tại kỳ họp.
Trong buổi tiếp xúc, cử tri xã Tân Thới, huyện Phong Điền đồng tình và đánh giá cao các nội dung được Quốc hội tập trung xem xét, thảo luận, thông qua tại kỳ họp, thể hiện tinh thần trách nhiệm, tập trung giải quyết những vấn đề thực tiễn đặt ra.
đồng thời qua đây cử tri cũng nêu nhiều quan hệ
Cũng nêu nhiều quan ngại lo lắng về tình hình tham nhũng cũng như thu hồi tài sản vi phạm tham nhũng đạt tỷ lệ còn thấp, vấn đề giá điện tăng cao và những quy định chưa phù hợp đối với từng đối tượng sử dụng điện.
Cử tri yêu cầu nhận được chế độ thai sản khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đối với cán bộ không chuyên trách.
Sau khi lắng nghe, ghi nhận các ý kiến của cử tri đặt ra, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã trao đổi, làm rõ một số vấn đề, trong đó liên quan đến giá điện, tình hình hàng nhái, hàng giả, thu viện phí, bảo hiểm xã hội.
Chủ tịch Quốc hội sẽ chuyển đến Chính phủ, Bộ Công Thương, Bộ Y tế để kịp thời xử lý.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã tham dự lễ khởi công xây dựng đền thờ các vua Hùng tại phường Bình Thủy, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.